Nhằm tăng cường hỗ trợ tháo gỡ những khó khăn cho doanh nghiệp trong hoạt động sản xuất kinh doanh.
Trong dịch bệnh COVID-19, hôm nay Trung tâm Xúc tiến Thương mại và Đầu tư phối hợp với Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức hội nghị đối thoại giữa doanh nghiệp và lãnh đạo thành phố với chuyên đề.
Lao động việc làm, an toàn lao động và giáo dục nghề nghiệp.
Tại hội nghị, ban tổ chức đã trả lời hơn 60 câu hỏi của doanh nghiệp được đăng ký gửi trước ngày diễn ra hội nghị.
Đồng thời đối thoại trực tiếp những vấn đề liên quan đến các vấn đề về trợ cấp mất việc làm.
Ký hợp đồng cho lao động với người nước ngoài, thủ tục xuất nhập cảnh cho chuyên gia người nước ngoài trong tình hình dịch bệnh.
Đây cũng là dịp để các doanh nghiệp nêu lên những kiến nghị còn vướng mắt trực tiếp với lãnh đạo Sở Lao động Thương binh.
Và xã hội thành phố trong quá trình hoạt động, qua đó tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp trong hoạt động kinh doanh.
Từ đó bảo đảm được việc chăm lo đời sống của người lao động tại đơn vị mình.